Các bạn đã theo dõi trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Sáng ngày 17 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã đưa Nguyễn Xuân Đường, sinh năm 1971, tức Đường Nhuệ, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình và đồng phạm ra xét xử trong vụ án bảo kê hỏa táng người chết. Tuy nhiên, khi phiên tòa đang diễn ra, 8 luật sư đã đồng loạt ra về để phản đối hội đồng xét xử.
Tại phiên tòa có các bị cáo Đường, Đường Nhuệ, 40 tuổi, Nguyễn Thị Dương, vợ Đường, 41 tuổi.
Ninh Đức Lợi, 47 tuổi, Phạm Văn Úy, 32 tuổi, Nguyễn Khắc Ninh, 42 tuổi.
Quách Việt Cường, 47 tuổi, Bùi Mạnh Tiến, Tiến Trắng, 26 tuổi, con nuôi Đường Nhuệ.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình xét xử về tội cưỡng đoạt tài sản theo Điều 170 Bộ Luật Hình sự.
Trong phần khai mạc, Tiến Trắng tiếp tục từ chối các luật sư được mời bảo vệ quyền lợi cho mình.
Bị cáo không khai báo nhân thân, căn cước, nêu lý do muốn nói việc khác, xong sẽ chấp hành.
Khi nữ chủ tọa hỏi họ tên đầy đủ có phải Bùi Mạnh Tiến không, bị cáo đáp, cái này ai chả biết.
Được chủ tọa cho trình bày, Tiến giơ tờ giấy lên, đọc, khẳng định sai phạm đến đâu, xin chịu đến đó.
Nhưng không có tội và đã bị bố nuôi đổ trách nhiệm trong nhiều vụ án.
Tướng Trắng khoe có ông bác họ là VIP ở Viện Kiểm sát tối cao nên đừng xử anh ta chết.
Bắt tôi về là dừng lại hết, bị cáo nói trước tòa.
Chủ tọa cho hay ý kiến tranh luận sẽ được trình bày sau, giờ mới kiểm tra căn cước.
Nhưng Tiến giơ lên tờ giấy của mình, lớn giọng, phải cho tôi nói hết. Chữ này bé khó đọc.
Anh ta sau đó cho hay đã yêu cầu bố mẹ không nộp án phí thay con vì án tù dài quá.
Diễn biến tại phiên tòa tiếp tục căng thẳng khi đến phần trình bày của mình.
Đường Nhuệ đề nghị tất cả 25 bị hại phải có mặt chứ không chỉ có 4 người như hiện tại.
Nếu không bị cáo đề nghị hoãn phiên tòa, bị cáo Nguyễn Xuân Đường nói.
Tuy nhiên sau đó bị cáo Nguyễn Xuân Đường lại bất ngờ đề nghị hội đồng xét xử.
Tiếp tục xử bởi bị cáo mong tòa vẫn cứ xử, việc triệu tập bị hại vẫn cứ tiến hành.
Bị cáo chờ ngày này lâu lắm rồi.
Ngoài ra, Đường Nhuệ đề nghị chủ tọa thay kiểm sát viên Phạm Danh Phong với lý do.
Người này đã không cho anh ta đọc hoặc nhận cáo trạng trong giai đoạn truy tố.
Luật sư Đinh Anh Tuấn bào chữa cho Nguyễn Thị Dương đề nghị hoãn phiên tòa.
Để triệu tập bị hại vì có nhiều lời khai không khách quan, các luật sư khác cũng xin hoãn.
Đường Nhuệ lập tức có ý kiến xin tòa không hoãn vì đã chờ đợi phiên xử quá lâu.
Bị cáo nói cả nước Việt Nam bảo nhà bị cáo ăn trên xác chết, thông tin này từ cơ quan điều tra mà ra.
Tám luật sư bảo vệ cùng 7 bị cáo cùng đề nghị hoãn phiên tòa để triệu tập bị hại.
Vì họ có nhiều lời khai không khách quan.
Ngoài ra, luật sư bị hại không được nhận quyết định đưa vụ án ra xét xử.
Việc này vi phạm luật tố tụng.
Được hỏi ý kiến, kiểm sát viên Phong cho hay đã giao cáo trạng cho Đường Nhuệ ký.
Ghi ý kiến vào biên bản giao nhận ngày 25 tháng 6.
Kiểm sát viên không có nghĩa vụ phải đọc cáo trạng khi giao.
Nên ý kiến của các bị cáo không có căn cứ, đề nghị tòa tiếp tục xét xử.
Sau hội ý, chủ tọa cho rằng yêu cầu thay đổi kiểm sát viên của bị cáo Đường.
Không có cơ sở chấp nhận, các bị hại, nhân chứng, người liên quan vắng mặt.
Nhưng đã có lời khai tại giai đoạn điều tra, nếu cần sẽ công bố.
Nên hội đồng xét xử quyết định tiếp tục làm việc.
Chủ tọa nói thêm, các luật sư được nhận thông báo mở phiên tòa qua đường điện tử.
Nên vẫn đảm bảo quyền lợi. Các bị hại dù không có tên trong phần người nhận.
Tại quyết định đưa vụ án ra xét xử, nhưng quyền lợi của họ vẫn được đảm bảo.
Đáp lại, 8 luật sư cho rằng hội đồng xét xử vi phạm nghiêm trọng luật tố tụng.
Không tôn trọng pháp luật nên cùng bỏ về, không tham gia phiên tòa.
Chỉ còn luật sư của bị cáo Úy ở lại.
Cáo trạng sau đó được công bố cho thấy năm 2017, Đường được một người ở Thái Bình.
Nhờ giúp đỡ để mở cơ sở tang lễ nên tới gặp ông Trần Đình Giao.
Chủ tịch đơn vị sở hữu đài hóa thân Hoàng Vũ Thanh Bình ở Nam Định bàn hợp tác.
Tuy nhiên, đầu tháng 12 năm 2017, Đường cùng đồng bọn ép đại diện Đài Thanh Bình.
Phải ngừng hoạt động ở Thái Bình. Đường còn tự xưng là Chủ tịch Hiệp hội Tang lễ Thái Bình.
Đường cùng Tiếng Trắng tổ chức gặp các chủ cơ sở làm dịch vụ tang lễ.
Yêu cầu chỉ hoạt động trong địa bàn anh ta cho phép và phải nộp 500.000 đồng một ca hỏa táng.
Ai chống đối sẽ bị nhóm người xăm trổ đánh hoặc bị Đường đe dọa.
Đấu đầu thì chỉ có con đường chết thôi.
Những người muốn kinh doanh dịch vụ hỏa táng tại Thái Bình phải chấp nhận các yêu cầu trên.
Tham gia Hiệp hội Tang lễ Thái Bình.
Cơ sở nào chống đối hoặc tự ý nhận hỏa táng khi không báo cáo.
Đường cho đàn em đe dọa, chặn xe, đánh người.
Do sợ bị trả thù, các chủ cơ sở không dám tố cáo.
Cơ quan tố tụng cáo buộc từ cuối năm 2017 đến tháng 4 năm 2018.
Nhóm của Đường Nhuệ cưỡng đoạt của 25 chủ cơ sở tang lễ, tổng số tiền gần 2,5 tỷ đồng.
Như đã đưa tin, ngày 17 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình mở phiên tòa xét xử Nguyễn Xuân Đường.
Hay còn gọi là Đường Nhuệ, Nguyễn Thị Dương, vợ Đường, cùng 5 đồng phạm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Xuất hiện tại phiên tòa xét xử, Nguyễn Thị Dương gây bất ngờ với ngoại hình và thái độ của mình.
Người phụ nữ này xuất hiện với vẻ mặt rạng rỡ, thậm chí còn cười tươi vẫy tay chào với người nhà.
Cụ thể, khoảng 8 giờ sáng, Nguyễn Thị Dương được dẫn giải đến tòa.
Bị cáo khiến nhiều người bất ngờ với ngoại hình hiện tại.
So với những bức ảnh mà Dương đăng trên Facebook trước thời điểm bị bắt.
Hiện tại tóc Dương dài ra nhiều, nhìn già hơn, môi vẫn tô son đỏ, đánh móng tay đỏ.
Người phụ nữ này tỏ ra vui vẻ, mạnh khỏe, vẫy tay chào và nhắn nhủ người nhà không phải lo lắng cho mình.
Nhiều người đặt câu hỏi phạm nhân Nguyễn Thị Dương, vợ Đường Nhuệ, từ trại giam ra tòa.
Mà móng tay sữa đẹp, son đỏ, son môi đỏ chót, cười vui vẻ thế kia, liệu có được quan tâm đặc biệt không?
Trao đổi về nội dung này, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Người thường xuyên tiếp xúc với các phạm nhân và bảo vệ các bị cáo trong các vụ án hình sự chia sẻ.
Điều 24 Luật thi hành tạm giữ, tạm giam quy định việc quản lý đồ vật, tư trang, tiền.
Tài sản của người bị tạm giữ, người bị tạm giam.
Theo quy định, người bị tạm giữ, người bị tạm giam chỉ được đưa vào buồng tạm giữ, buồng tạm giam đồ dùng cần thiết cho cá nhân.
Về nguyên tắc, nghiêm cấm đưa vào cơ sở tạm giữ, tạm giam các vật dụng có thể gây nguy hiểm cho tính mạng bản thân và người khác.
Các vật dụng làm đẹp như hộp son, phấn, lọ thuốc, làm móng tay chân đều bị nghiêm cấm sử dụng cũng như đưa vào phòng giam giữ.
Đồ vật tư trang, tiền và tài sản khác của họ mang theo phải gửi lưu ký tại nơi quy định của cơ sở giam giữ hoặc ủy quyền cho thân nhân, người đại diện hợp pháp của họ quản lý.
Bị can, bị cáo được sử dụng quần áo, chăn, chiếu, màn và các đồ dùng cần thiết cho sinh hoạt của cá nhân. Nếu thiếu thì cơ sở giam giữ cho mượn.
Người bị tạm giữ, người bị tạm giam được cấp xà phòng, kem đánh răng, nếu là phụ nữ thì được cấp thêm đồ dùng cần thiết cho việc vệ sinh.
Nhu cầu được chăm sóc sức khỏe hay làm đẹp là nhu cầu tất yếu của phụ nữ, nhưng đối với các nữ bị can, bị cáo thì sẽ phải tuân thủ đúng theo các quy định của pháp luật trong quá trình tạm giữ, tạm giam.
Việc Nguyễn Thị Dương được trang điểm làm đẹp trước khi ra tòa xét xử có thể là do cán bộ nữ quản giáo tạo điều kiện để bị cáo có tâm lý ổn định trước phiên tòa và gặp gia đình.
Có thể cán bộ nữ để trang điểm cho bị cáo, điều này pháp luật cũng không cấm.
Không được phép cho bị cáo mang các đồ dùng này như dụng cụ cắt gọt móng, sơn sửa móng tay chân vào phòng giam vì bị nghiêm cấm, luật sư Nguyễn Anh Thơm nêu quan điểm.
Theo cáo trạng, từ cuối năm 2017 đến tháng 4 năm 2020, Nguyễn Xuân Đường lợi dụng danh nghĩa và núp bóng công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương do vợ là Nguyễn Thị Dương làm giám đốc để ép buộc các cơ sở dịch vụ tang lễ tại tỉnh Thái Bình phải nộp tiền theo yêu cầu của Đường.
Tổng số tiền mà Đường cưỡng đoạt được là gần 2,5 tỷ đồng. Những cá nhân, đơn vị không chấp hành quy định sẽ bị chặn xe, đánh đập và cắt địa bàn hoạt động.
Trong vụ án này, Nguyễn Thị Dương bị đưa ra xét xử theo khoản 4, điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015 với mức án từ 12 đến 20 năm tù.
Trước đó, Nguyễn Thị Dương đã bị tuyên 4 năm 6 tháng tù về các tội cố ý gây thương tích và lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, với đề nghị hoãn phiên tòa để triệu tập đầy đủ các bị hại và không nhận được quyết định đưa vụ án ra xét xử bản gốc, nên các luật sư đã đồng loạt bỏ về.
Hiện những thông tin liên quan đến xét xử Đường Nhuệ và đồng bọn vẫn đang được chúng tôi cập nhật thường xuyên.
Bên cạnh những thông tin này, kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống luôn cập nhật những tin tức liên quan đến y tế, sức khỏe.
Kính mời quý vị đón xem. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.